Thưa quý vị, trong chuyến công tác gần đây tại quần đảo Trường Sa, ngành điện lực miền Nam đã bố trí đoàn khảo sát.
Thực hiện việc nâng cấp, bảo dưỡng nguồn điện, bảo đảm phục vụ nhu cầu sinh hoạt trên các đảo.
Do khoảng cách địa lý xa đất liền hàng nghìn hải lý nên nguồn điện phục vụ sinh hoạt tại quần đảo Trường Sa.
Chủ yếu là nguồn năng lượng sạch.
Tại đảo đá Tây A, sau 7 năm đưa vào sử dụng hệ thống điện gió và điện mặt trời.
Một số thiết bị và chức năng đã bị hao mòn, cần được bảo dưỡng, nâng cấp. Cái nhu cầu của các người dân và chiến sĩ trên đảo càng ngày càng nhu cầu càng lớn. Do đó mà chúng tôi phải đáp ứng.
Sẽ đổi mới công nghệ và nâng thêm cái lượng ắc quy lưu trữ. Đoàn khảo sát kiểm tra nắm tình hình hoạt động của các thiết bị điện tại nhiều điểm đảo khác.
Nhờ có nguồn điện cung cấp ổn định lâu dài hơn trước, từ 2 năm trở lại đây.
Nhiều đảo tại Trường Sa đã có thể sử dụng tủ cấp đông.
Trữ thực phẩm tươi trong nhiều ngày, đời sống người dân và chiến sĩ được nâng cao rõ rệt.
Hiện nay đối với những đô thị lớn, giao thông thông minh được nhìn nhận là xu hướng tất yếu.
Để thúc đẩy phát triển giao thông bền vững.
Trong đó thì một trong những yếu tố quan trọng hàng đầu đó là đào tạo nguồn nhân lực.
Để vận hành hiệu quả giao thông thông minh.
Giao thông thông minh được xem là cách tiếp cận nhằm thúc đẩy phát triển giao thông bền vững.
Thông qua giải pháp công nghệ thông tin và chuyển đổi năng lượng để thúc đẩy giao thông xanh.
Đối với những đô thị như thành phố Hồ Chí Minh, đây là hướng đi tất yếu để xử lý nhiều thách thức.
Như ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Thực tế này đặt ra yêu cầu cần đội ngũ kỹ sư mới có kiến thức và kỹ năng đa lĩnh vực công nghệ.
Để vận hành giao thông thông minh.
Chúng ta có kỹ sư về công nghệ thông tin, chúng ta có kỹ sư về phần mềm.
Chúng ta có kỹ sư về cơ khí ô tô, chúng ta có các hiện nay kỹ sư về kỹ thuật hạ tầng giao thông.
Như là đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Nhưng những người kỹ sư này họ chỉ hiểu sâu về một cái chuyên ngành của họ thôi.
Các tập đoàn, các big tech này họ cần một số người mà phải có hiểu biết về tất cả các lĩnh vực.
Để mà phát triển ra cái ý tưởng giải pháp để mà kết nối các cái công nghệ.
Các cái giải pháp kỹ thuật lại với nhau để trong một cái sản phẩm.
Thực tế này đòi hỏi phải có đội ngũ kỹ sư giao thông mới đáp ứng kiến thức về công nghệ đa ngành.
Nhận diện được cái xu thế phát triển của giao thông thông minh.
Đây là một trong những cái lĩnh vực mà chúng ta cần phải đào tạo cái nguồn nhân lực sớm.
Để mở đường cho cái sự phát triển trong tương lai.
Thì nhà trường đã hợp tác với các cái đại học hàng đầu của Đức.
Đặc biệt là những đại học có cái thế mạnh liên quan tới đào tạo và nghiên cứu.
Về lĩnh vực giao thông thông minh để triển khai cái chương trình đào tạo gọi là cái kỹ thuật giao thông thông minh.
Theo chương trình đào tạo, học viên được học chuyên sâu về kỹ thuật giao thông vận tải.
Kỹ thuật ô tô và kỹ thuật phần mềm dữ liệu, đáp ứng kiến thức đối với kỹ sư giao thông thông minh.
Khảo sát ở các chuyên gia giao thông cho thấy thị trường giao thông thông minh đang tăng hơn 20% mỗi năm.
Với nhu cầu tuyển dụng lớn ở các hệ sinh thái xe điện thân thiện môi trường.
Hay các trung tâm nghiên cứu giải pháp giao thông thông minh thuộc các công ty công nghệ phần mềm.
Sau 2 năm thí điểm chương trình Ươm tạo tài năng.
Từ bậc trung học phổ thông tại Đại học Quốc gia Hà Nội, viết tắt là VNU 12+.
Đã thu hút được sự quan tâm đặc biệt của các vị phụ huynh, các em học sinh giỏi.
Có năng lực đang theo học tại các trường trung học phổ thông thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Mô hình đào tạo tài năng trung học phổ thông liên thông đại học.
Là mô hình đang được các quốc gia tiên tiến trên thế giới thực hiện như là Hoa Kỳ, Nhật Bản hay là Hàn Quốc.
Có mặt từ rất sớm. Những phụ huynh này đều có một đặc điểm chung.
Đó là.
Cùng đặc biệt quan tâm đến mô hình cá thể hóa trong đào tạo tài năng.
Ngay từ bậc trung học phổ thông, được thực hiện lần đầu tiên tại Việt Nam.
Tham gia cái chương trình VN12 cộng này, VNU 12 cộng.
Thì các bạn ấy sẽ là về gốc các bạn nó đều có kiến thức rất tốt.
Và chương trình vì có như bạn nhà mình đã từng tham gia dự tuyển rồi.
Thực ra là cái kiến thức mà các thầy dạy là nó ngang tầm đại học rồi.
Thế đâm ra là tôi nghĩ là cái chương trình này là rất phù hợp cho các bạn chuyên.
Học sinh tham gia chương trình ươm tạo tài năng từ bậc trung học phổ thông.
Tại Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ được rút ngắn thời gian đào tạo ở bậc đại học.
Trên cơ sở được định hướng nghề nghiệp sớm.
Đồng thời có cơ hội tiếp xúc với các nhà khoa học có uy tín.
Được tiếp cận với các phương pháp nghiên cứu khoa học.
Điều đó sẽ giúp các em có khả năng tự học, tự nghiên cứu một cách tốt nhất.
Và đó là cơ sở để các em học lên bậc học cao hơn hoặc du học.
Học sinh tham gia chương trình thì có thể lựa chọn giảng viên mà hỗ trợ cho mình.
Trong quá trình đào tạo thì giảng viên sẽ quyết định hình thức giảng dạy đối với học sinh.
Không phải học sinh cứ lên lớp mà thầy có thể kết hợp giữa rất các nhiều hình thức.
Làm thế nào để học sinh tiếp thu kiến thức tốt nhất và đạt được chuẩn đầu ra của môn học mà học sinh tham gia.
Chương trình VNU 12+ cũng hướng tới mục tiêu thu hút học sinh giỏi vào học bậc trung học phổ thông.
Tại Đại học Quốc gia Hà Nội, tạo nguồn đào tạo nhà khoa học đạt chuẩn quốc tế trong tương lai.
Đặc biệt các nhà khoa học trong lĩnh vực khoa học cơ bản.
Góp phần phát triển đội ngũ các nhà khoa học đạt chuẩn quốc tế của Đại học Quốc gia Hà Nội.